Hướng tới kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trường tiểu học Làng Sen đã triển khai những bài học mới.
Với nội dung học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Phong trào này đã thực sự cuốn hút được các em học sinh.
Và khiến những bài học noi theo gương Bác trở nên gần gũi hơn đối với các em.
Ngôi trường mang tên làng sen nằm êm đềm dưới hàng cây xanh mướt.
Vào những ngày tháng năm này, dường như có một bầu không khí đặc biệt lan tỏa ở ngôi trường này.
Từ đầu năm nay, ở trường tiểu học Làng Sen đã có những hoạt động.
Nhằm kỷ niệm 129 năm sinh nhật Bác và ghi nhớ những công ơn của Bác.
Đối với đất nước, con người Việt Nam.
Ban giám hiệu nhà trường đã đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Thông qua những bài học, những tiết học ngoại khóa dành cho các em học sinh.
Từ đó, thế hệ trẻ ngày nay có thêm tấm gương về lối sống đạo đức, phong cách giản dị của người.
Thì đây là cái năm học đầu tiên.
Thực hiện cái sự chỉ đạo của Phòng Giáo dục và Đào tạo Nam Đàn.
Trường tiểu học Làng Sen đã đưa vào giảng dạy cái bộ tài liệu Bác Hồ.
Với những bài học đạo đức, lối sống dành cho học sinh. Thì.
Để thực hiện thì ngay từ đầu năm học là nhà trường đã xây dựng một cái kế hoạch rất là chặt chẽ.
Lồng ghép cái bộ tài liệu này vào trong cái kế hoạch giảng dạy của nhà trường.
Và đã triển khai đến tận từng.
Cá nhân, giáo viên, cán bộ công nhân viên trong nhà trường và cả tập thể phụ huynh của nhà trường.
Việc dạy và học các chương trình gắn với phong trào học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Được triển khai tại trường tiểu học Làng Sen là một trong những điểm nổi bật mà tỉnh Nghệ An đang có.
Ngoài những giờ học trên lớp, các em còn bổ sung bằng những giờ ngoại khóa.
Đi tham quan thực tế để có thể có thêm những kiến thức và bài học sát với thực tiễn hơn.
Cái chương trình này thì nhà trường đã áp dụng cho học sinh.
Từ khối 2 đến khối 5 bằng những cái hình thức đó là dạy lồng ghép.
Tích hợp cái bộ tài liệu này vào trong cái môn học đạo đức, rồi các cái hoạt động giáo dục ngoài giờ lên lớp.
Vào các cái buổi sinh hoạt tập thể của học sinh, rồi là vào cái tiết chào cờ đầu tuần, rồi vào những cái tiết sinh hoạt lớp.
Em rất vinh dự và tự hào khi được học trên mảnh đất quê Bác.
Bác Hồ kính yêu là tấm gương đạo đức sáng để mọi người noi theo.
Chúng em nguyện sẽ cố gắng học tập thật tốt và làm theo những đức tính của Bác như là giản dị, khiêm tốn, trung thực và tự học, tự rèn luyện bản thân.
Vào những ngày tháng năm này, dòng người về với khu di tích lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại làng Sen ngày càng đông hơn.
Không chỉ có ở trường tiểu học Làng Sen mà dường như trên khắp mọi miền Tổ quốc, mỗi người dân Việt Nam đều mong muốn học tập và noi gương Bác Hồ kính yêu.
Tháng 5 năm 1890, ngày mà mỗi người dân Việt Nam đều nhắc đến với niềm kính trọng và biết ơn sâu sắc đối với vị cha già dân tộc, người đã dành trọn cả đời mình cho sự nghiệp cách mạng vĩ đại, cho nền độc lập của toàn dân tộc.